Công ty nhiệt điện Vĩnh Tân, đơn vị quản lý và vận hành nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2, vừa mời người dân huyện Tuy Phong sống cạnh nhà máy tới tham quan, kiểm tra, giám sát công tác vận hành nhà máy, đặc biệt là công tác quản lý môi trường của nhà máy.
Gần 30 người đại diện cho nhân dân địa phương và cán bộ chính quyền huyện Tuy Phong đã vào tham quan quy trình hoạt động nhà máy, giám sát công tác vận hành cũng như xử lý môi trường, quản lý bãi thải xỉ của công ty nhiệt điện Vĩnh Tân.
Tại đây, đại diện nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 đã giới thiệu sơ lược về quy trình vận hành nhà máy, bãi xỉ, công tác vận hành hệ thống tiếp cận than, công tác kiểm soát và xử lý tro bay, khói thải, nước thải, hoạt động xử lý tại bãi xỉ thải của nhà máy, đồng thời giải đáp những thắc mắc, các câu hỏi về vấn đề vận hành, các hoạt động xử lý bảo vệ môi trường của nhà máy.
Nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 cũng đã mở cửa mời người dân và chính quyền địa phương vào tham quan.
Kiểm tra, nhất là về công tác hoạt động sản xuất của nhà máy và đặc biệt là công tác về đảm bảo môi trường, với nhằm mục đích để người dân hiểu rõ hơn về cái hoạt động sản xuất của công ty và đặc biệt là công tác những công nghệ về đảm bảo môi trường để cho người dân yên tâm.
Định kỳ thì hàng tháng thì công ty sẽ mở cửa và mời người dân và chính quyền địa phương tham quan, kiểm tra về công tác hoạt động cũng như đảm bảo môi trường.
Nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Gồm hai tổ máy có công suất 1.244 MW do Tổng công ty Phát điện 3 làm chủ đầu tư, thuộc Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, đặt tại xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, từ năm 2015 khi đi vào hoạt động chính thức.
Mỗi ngày nhà máy sản xuất hơn 23 triệu kWh đã góp phần rất lớn vào việc bảo đảm cung ứng đủ điện cho hệ thống điện quốc gia để phục vụ phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt cho khu vực miền Nam.
Năm 2016 vừa qua, nhà máy đã cung cấp cho hệ thống điện 7 tỷ 105 triệu kWh, đạt 100,99% kế hoạch đề ra. Qua tham quan thì chúng tôi thấy rằng là cũng hiểu được phần nào các cái công đoạn và những cái quy trình hoạt động của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2, đặc biệt là những cái quy trình xử lý vấn đề ô nhiễm môi trường. Điều đó cũng giúp cho chúng tôi là yên tâm phần nào về cái vấn đề môi trường là một cái vấn đề mà dư luận của địa phương đang.

năm hai nghìn mười sáu nhà máy đã cung cấp cho hệ thống điện bảy một trăm linh năm triệu kwh đạt một trăm linh chín mươi chín kế hoạch đề ra